Bất chấp mọi quy định của pháp luật quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, nhiều đối tượng và công dân vẫn cố tình xuất nhập cảnh hoặc là tổ chức cho người khác.
Xuất nhập cảnh trái phép gây mất an ninh trật tự ở khu vực biên giới.
Cũng như là tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng hai nước Việt Nam và Trung Quốc đã tăng cường đấu tranh.
Điều tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Sáu công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép được lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả cho Việt Nam.
Đây là các công dân có hộ khẩu thường trú ở nhiều địa phương của Việt Nam như Lạng Sơn, Hưng Yên, Hải Phòng, Gia Lai, Cà Mau.
Trước đó đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Số công dân này đã bị lực lượng chức năng nước sở tại phát hiện, bắt giữ.
Có trường hợp đã bị bắt giữ từ tháng 4 năm 2021.
Quá trình tiếp nhận các công dân do Trung Quốc trao trả, Công an Lạng Sơn đã chủ động ra soát.
Kiểm tra thông tin, qua đó phát hiện hai đối tượng truy nã.
Sau khi đấu tranh xác minh làm rõ, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức.
Bàn giao hai đối tượng trên cho công an các địa phương để xử lý theo thẩm quyền.
Tháng 4 năm 2014 thì tôi xuất cảnh trái phép qua Trung Quốc bằng đường cửa khẩu Lạng Sơn.
Và sau một thời gian đi làm ở bên Trung Quốc thì đến ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Thì bị lực lượng công an Trung Quốc bắt giữ.
Và đến ngày hôm nay thì lực lượng công an Trung Quốc đã trao trả tôi.
Về đồn biên phòng tỉnh Lạng Sơn và bàn giao cho lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Và tôi thấy mình rất may mắn khi được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tạo điều kiện.
Và cho tôi sớm được về với đất nước.
Trong thời gian vừa qua thì phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức xác minh tiếp nhận.
Và bàn giao hàng trăm lượt công dân hai nước vi phạm quy định xuất nhập cảnh.
Qua xác minh thì hầu hết các công dân trên đều là những người có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Và nhận thức còn hạn chế nên là đã để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra thì qua quá trình xác minh công dân không được nước ngoài cho cư trú.
Thì Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng đã chủ động phát hiện và phối hợp bắt giữ.
Nhiều đối tượng vi phạm pháp luật do công an các địa phương ra quyết định truy nã.
Từ đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến.
Nay, lực lượng công an Lạng Sơn đã tiếp nhận 7 đợt với 750 công dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép do Trung Quốc trao trả, khởi tố điều tra 14 vụ, 33 bị can.
Đấu tranh triệt phá nhiều đường dây tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Qua công tác đấu tranh xử lý của cơ quan chức năng cho thấy.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép vẫn là do nhu cầu tìm việc làm.
Chính vì xuất cảnh trái phép nên họ phải đối mặt nhiều rủi ro như bị đánh đập.
Bóc lột sức lao động, quyệt lương, thậm chí bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Khi bị lực lượng chức năng bắt giữ thì họ sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm xuất nhập cảnh trái phép.
Diễn ra ngày càng tinh vi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, WeChat để đăng tải.
Tìm kiếm thông tin liên hệ với người có nhu cầu xuất nhập cảnh trái phép.
Tạo thành đường.
Dây đưa dẫn xuất nhập cảnh trái phép liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Với tinh thần tấn công trấn áp tội phạm cao nhất.
Cơ quan an ninh điều tra đã tích cực phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ tấn công trấn áp và xử lý có hiệu quả.
Đối với đối tượng vụ án trong thời gian sớm nhất và đúng các quy định của pháp luật.
Trước tình trạng trên, để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục đẩy mạnh phối hợp với các lực lượng chức năng.
Làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn, tuần tra biên giới, kịp thời phát hiện, ngăn chặn hoạt động.
Xuất nhập cảnh trái phép, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự, làm lây lan dịch bệnh.
Đồng thời tuyên truyền vận động người dân không xuất cảnh trái phép, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.